Tại Hà Nội, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam và Công ty Bảo hiểm Nhân thọ AIA Việt Nam đã phối hợp khởi động chương trình Hành trình cuộc sống lần thứ 6 liên tiếp kể từ năm 2000.
Nhằm trao tặng xe đạp, hợp đồng bảo hiểm nhân thọ cho các trẻ em khó khăn của thành phố Hà Nội.
Tính đến thời điểm này, hơn 8.000 chiếc xe đạp đã được chương trình gửi tặng đến các trẻ em nghèo của hơn 50 tỉnh thành trên toàn quốc.
Đây là một hoạt động rất có ý nghĩa trong bối cảnh mỗi năm Việt Nam có hơn 200.000 trẻ em phải bỏ học, mà một trong những nguyên nhân là các em phải đi bộ quá xa để đến trường.
Tại buổi lễ, thông qua Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội, AIA Việt Nam và Quỹ Bảo trợ Trẻ Em đã trao tặng 100 chiếc xe đạp và quà, 5 hợp đồng bảo hiểm nhân thọ miễn phí.
Mỗi hợp đồng trị giá 20 triệu đồng cho 105 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn với tổng giá trị 285 triệu đồng.
Dự kiến trong năm 2019, Hành trình cuộc sống sẽ được tổ chức thành 19 sự kiện chính từ Bắc vào Nam với khoảng 3.000 chiếc xe đạp và 100 hợp đồng bảo hiểm nhân thọ miễn phí sẽ được trao tặng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước.